Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức chương trình khám, tư vấn chữa bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho thân nhân liệt sĩ, gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Công đoàn Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên và động viên thăm hỏi tặng quà cho thân nhân liệt sĩ.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng, tổng trị giá các xuất quà hơn 30 triệu đồng.
Tiếp đó, các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã tư vấn, khám bệnh, phát thuốc miễn phí và hướng dẫn cách dùng thuốc.
Chế độ ăn uống, cách phòng tránh và phát hiện sớm một số bệnh phổ biến thường gặp.
Cách chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi với những trường hợp đã phát hiện bệnh.
Các y bác sĩ đã giới thiệu lên tuyến trên để điều trị.
Sáng ngày 22 tháng 7, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp cùng với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức thăm khám.
Sàng lọc bệnh và tặng quà tri ân cho những trường hợp thuộc diện chính sách trong lực lượng công an Khánh Hòa.
Đối tượng thuộc diện thăm khám sàng lọc lần này là 121 trường hợp thuộc diện chính sách trong công an Khánh Hòa.
Các đồng chí là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các bệnh binh, các đồng chí hoạt động cách mạng bị địch bắt tù đầy trong công an nhân dân.
Tại buổi thăm khám, các bác sĩ đã tiến hành tư vấn, thăm khám, hướng dẫn thực hiện các biện pháp tự chăm sóc sức khỏe.
Chủ động phòng tránh một số bệnh thường gặp.
Cũng trong dịp này, đoàn công tác của bệnh viện đã trao tặng 121 phần quà gồm sữa dinh dưỡng và thực phẩm chức năng cho các trường hợp được thăm khám.